Trong năm học 2020-2021, tại một số địa phương miền núi, vùng đồng bào dân tộc thiểu số gặp khó khăn khi triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tại tỉnh Bắc Kạn, tình trạng thiếu giáo viên giảng dạy đã và đang ảnh hưởng đến chất lượng dạy và học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại trường tiểu học Sông Cầu ở thành phố Bắc Kạn, sau khi thực hiện tinh giản biên chế, cắt hợp đồng đối với một số giáo viên.
Đơn vị đang thiếu giáo viên giảng dạy, nếu tính theo định biên 1,5 giáo viên một lớp, trường này thiếu hơn 4 giáo viên. Chúng tôi thì đang thiếu rất nhiều giáo viên. Chúng tôi xử lý bằng cách là đã giảm cái số buổi học và hiện nay.
Toàn trường đang học 8 buổi trên tuần. Tại Bắc Kạn, nếu tính theo định mức cấp mầm non 2,2 giáo viên, tiểu học 1,5 giáo viên, trung học cơ sở 1,9 giáo viên một lớp.
Thì toàn tỉnh thiếu đến vài trăm giáo viên.
Trong khi đó, theo biên chế đã được tỉnh giao.
Cho ngành giáo dục Bắc Kạn năm học 2020-2021 cũng đang thiếu vài chục giáo viên, trong đó thiếu nhiều nhất là giáo viên ngoại ngữ.
Đây là cái tình trạng chung, không riêng ở huyện Ba Bể mà theo tôi biết được là của tất cả các huyện trên địa bàn của cả tỉnh cơ.
Về cái đội ngũ giáo viên tiếng Anh còn thiếu hiện tại thì về phía phòng cũng đã tham mưu cho huyện khắc phục là bằng tức là dạy liên trường.
Tức là giáo viên ở trường này dạy mà chưa đủ tiết thì có thể là dạy thêm ở trường khác.
Để khắc phục tình trạng thiếu giáo viên, tỉnh Bắc Kạn đã cho các huyện tuyển giáo viên hợp đồng ngắn hạn, nhưng đến nay một số huyện vẫn chưa tuyển đủ, làm ảnh hưởng lớn đến việc dạy học.
Phòng Giáo dục đã tham mưu cho Ủy ban huyện thông báo cái nhu cầu hợp đồng.
Đối với hợp đồng năm nay của ba cấp mầm non, trung học cơ sở và tiểu học thì dự kiến chúng tôi còn thiếu 30.
Nếu mà không có cái đủ 30 vị trí việc làm này thì chắc chắn nó sẽ thiếu cái giáo viên giảng dạy.
Cùng với việc nhanh chóng tuyển giáo viên hợp đồng để bảo đảm giáo viên giảng dạy, một số trường phải sắp xếp lại số buổi học, huy động cả ban giám hiệu tham gia đứng lớp.
Thậm chí có nơi phải dồn ghép lớp, phòng học, bố trí, sắp xếp điều chuyển giáo viên từ trường này sang trường khác.
Tuy nhiên, đây chỉ là biện pháp ngắn hạn.
Trong bối cảnh ngành giáo dục tỉnh Bắc Kạn tiếp tục thực hiện tinh giản biên chế như hiện nay.
Dự kiến việc thiếu hụt giáo viên sẽ tiếp tục diễn ra trong những năm học tới.